Mặc dù không có khả năng làm thủ tục tách thửa đất, nhưng Nguyễn Minh Phúc, thường gọi là Thích Tâm Phúc, 40 tuổi.
Ngụ tại xã Tân Phú Trung, huyện Củ Chi, vẫn đồng ý nhận làm thủ tục tách thửa đất giúp cho người dân.
Rồi thuê người làm giả giấy tờ chiếm đoạt phí dịch vụ.
Tại cơ quan công an, đối tượng Nguyễn Minh Phúc khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
Tháng 10 năm 2012, tôi có Vinh có quen tôi đến nhờ làm cái tách khửa đất ra làm hai, thì tôi có ra giá 70 triệu.
Vinh có đưa tôi 70 triệu để tách thửa ra, thì tôi thấy khả năng tôi không đủ làm cái giấy tờ này.
Nên tôi mục đích tôi cố gắng đi tìm trên mạng để làm những giấy tờ giả này.
Để mục đích chiếm đoạt hết số tiền này.
Sau đó thì tôi cảm thấy tôi đã vi phạm pháp luật.
Tôi xin yêu cầu pháp luật nhà nước khoan hồng cho tôi.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Củ Chi, thành phố Hồ Chí Minh đã ra quyết định khởi tố bị can.
Và lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Nguyễn Minh Phúc về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Và sử dụng tài liệu giả của cơ quan.
Tổ chức.
cơ quan tổ chức